Ba Đình hay chưa và cần phải có một chính sách tổng thể quy hoạch như thế nào tại những khu vực nội đô? Phân tích của kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng, Chánh Văn phòng Hội Kiến trúc sư Việt Nam. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, thưa ông, hiện nhiều ý kiến của dư luận đang bày tỏ xung quanh vụ việc tại công trình số 61 Trần Phú. Vậy thì từ phía góc nhìn nhận của ông thì ông suy nghĩ như thế nào khi tiếp cận thông tin của vụ việc trên ạ? Cảm giác của tôi là hơi buồn, là công việc nó hơi đột ngột. Tòa nhà đó ấy, có giá trị về lịch sử, có giá trị kiến trúc. Mặc dù theo như báo cáo của thành phố là nó không nằm trong danh mục được bảo tồn, nhưng mà sắp xếp bảo tồn hay không cũng lại do chúng ta con người, do một hội đồng thôi. Có thể là một cách này cách khác, cái tư duy chúng ta đánh giá chưa đủ. Tại sao một công trình như thế lại không có giá trị? Công trình đó được xây dựng vào những cái năm 20 của thế kỷ 20, thì bản thân nó về kiến trúc của nó rất hài hòa, nó mang cái nét đặc trưng của kiến trúc Pháp, kiến trúc công nghiệp của Pháp, và nó hài hòa với các cái công trình xung quanh. Nhiều ý kiến cho rằng là tòa nhà là một tài sản kiến trúc đã được giữ gìn suốt từ thời Pháp cũ cho đến nay với tuổi đời khoảng 100 năm. Đặc biệt tại đây thì kiến trúc còn có bức phù điêu lịch sử bắn rơi máy bay Mỹ năm 1967 và giá trị lịch sử là điều chúng ta cần phải suy ngẫm. Vậy theo ông, những vấn đề gì đang được đặt ra? Tôi thấy cái mô hình kiến trúc đưa ra không ổn. Chúng ta sẽ cấy vào đó một cái kiến trúc mới, nhưng cái kiến trúc mới đó nó phải hài hòa với những gì còn lại của kiến trúc. Đấy, nó có sự kết nối và đồng thời nó không phải là một công trình xây ở một nơi nào khác, mà nó nằm ở khu trung tâm chính trị Ba Đình, thì nó phải hài hòa với cảnh quan, và tôi nói thật, nó phải khiêm nhường, khiêm nhường hơn nhà Quốc hội. Không thể lấy một cái ví dụ là cao bằng cái nhà làm việc của văn phòng chính phủ, vân vân. Chúng ta không nên so sánh. Và nữa công trình này lại xây dựng lại có giấy phép đã được điều chỉnh từ năm 2013 theo quy hoạch chung, mà bây giờ Hà Nội đang điều chỉnh rồi, đang làm lại, đang rà soát lại tất cả. Nhưng mà một cái đồ dự án kéo dài như thế, bây giờ cũng phải làm như thế.

đồng thời các cơ sở tiêm chủng phải thực hiện ký số ngay trong ngày để cập nhật lên hệ thống

trẻ từ năm đến dưới mười hai tuổi cũng sẽ được cấp hộ chiếu vaccine như đối tượng tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín khác
ngân hàng nhà nước chi nhánh tp hcm vừa có văn bản gửi tổng giám đốc giám đốc các tổ chức tiến dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài trên địa bàn

kinh tế trong bối cảnh thị trường xuất hiện một số diễn biến khó lường từ xung đột địa chính trị giá giàu và nguyên liệu tăng cao

nhằm ổn định giá cả một số mặt hạng thiết yếu như lương thực thực phẩm một số sản phẩm lĩnh vực y tế giáo dụng
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và tiếp theo chương trình mời quý vị cùng với tôi.
Điểm qua các tin tức được phát hành trên các số báo ra trong tuần trong mục điểm báo.
Thưa quý vị, thông tin trên báo Công an Nhân dân ngày hôm nay cho biết làn sóng Omicron đã khiến cho ca mắc COVID-19.
Tại nước ta tăng mạnh vào cuối tháng 3, cuối tháng 2 đến 3 tuần đầu của tháng 3 với đỉnh dịch lên tới hơn 180.000 ca một ngày.
Và Covid-19 đã giảm dần vào cuối tháng 3 và đến ngày 9 tháng 4 thì cả nước đã chỉ ghi nhận.
Hơn 34.000 ca nhiễm mới.
Báo cáo của Bộ Y tế ngày 9 tháng 4 cho biết dịch COVID-19 cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Số trường hợp mắc tăng nhiều hơn ở nhóm chưa tiêm vaccine phòng chống covid mười chín.
Tỷ lệ ca bệnh nhân nặng và tử vong giảm sâu là do biến thể Omicron gây bệnh nhẹ hơn so với các biến chủng khác.
Cộng với tỷ lệ tiêm vaccine đạt cao.
Còn thông tin trên báo Tuổi Trẻ ngày 7 tháng.
Theo yêu cầu của chính phủ, cuối quý 1 năm 2022, cả nước phải hoàn thành tiêm mũi 3 cho người trên 18 tuổi.
Tuy nhiên dù đã bước sang quý 2, thế nhưng theo báo cáo của Bộ Y tế.
Hiện chỉ có gần 50% người ở độ tuổi này được tiêm mũi 3 và vì sao?
Thông tin cho biết theo báo cáo của Bộ Y tế, tỷ lệ bao phủ mũi 3 đạt gần 50%, hơn 35 triệu liều.
Bộ Y tế từng nhiều lần gửi công văn nhắc các địa phương tăng tốc hơn nữa.
Việc tiêm mũi 3 cho người đến lịch tiêm.
Và lý giải về điều này, Bộ Y tế nêu ra hai nguyên nhân.
Thứ nhất là do lượng người mắc COVID-19 tăng cao, trùng với thời điểm cần tiêm mũi 3.
Do đó sự trì hoãn tiêm chủng.
Thứ hai, một bộ phận người dân đã tiêm hai liều vaccine sau khi mắc covid mười chín.
Và bình phục có xu hướng không tiêm tiếp mũi 3 vì chủ quan cho rằng đã có miễn dịch tự nhiên sau khi mắc bệnh.
còn theo báo lao động ngày bảy tháng bốn
trong khi bộ tài chính cho biết bộ y tế đã tiêm hai liều vaccine sau khi mắc covid mười chín
Cách tính thuế thu nhập cá nhân hiện thì vẫn phù hợp.
Thì các chuyên gia khẳng định với mức sống hiện nay cần tăng mức giảm trừ bản thân và người phụ thuộc.
Đồng thời cần có quan điểm cải cách, thay đổi cơ bản luật thuế thu nhập cá nhân.
Theo thông tin, mức giảm trừ bản thân 11 triệu đồng một tháng và giảm trừ người phụ thuộc 4 triệu 400.

Rất lạc hậu, rất thấp so với mức sống của người dân.
Đặc biệt là tại khu vực đô thị. Dù nhiều người thấy rõ sự bất cập trong việc tính thuế thu nhập cá nhân.
Cũng như mức giảm trừ gia cảnh hiện nay. Tuy nhiên, Bộ Tài chính cho rằng mức giảm trừ bản thân và giảm trừ người phụ thuộc hiện nay đã hợp lý.
Bộ này cho biết các mức giảm trừ gia cảnh của thuế thu nhập cá nhân đã góp phần giảm bớt nghĩa vụ cho người nộp thuế.
Số thuế phải nộp đã giảm cho mọi đối tượng nộp thuế.